Sau 5 ngày diễn ra Festival Hoa Đà Lạt lần thứ 7 năm 2017 đã khép lại bằng đêm nghệ thuật đặc biệt với chủ đề.
Giai điệu thiên nhiên tổ chức tại quảng trường Lâm Viên bên hồ Xuân Hương, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Festival Hoa Đà Lạt lần thứ 7 với chủ đề Hoa Đà Lạt kết tinh kỳ diệu từ đất lành.
Kết hợp tuần văn hóa trà và tơ lụa tại thành phố Bảo Lộc, Lâm Đồng diễn ra 16 chương trình chính, 14 chương trình hưởng ứng.
Được chuẩn bị và thực hiện chuyên nghiệp với nhiều ý tưởng, nội dung phong phú, mang tính cộng đồng cao.
Thu hút hàng trăm nghìn lượt du khách đến thưởng lãm và hòa mình vào không khí lễ hội hoa.
Festival Hoa Đà Lạt lần thứ 7 thực sự là dịp xúc tiến đầu tư, thương mại, du lịch của tỉnh Lâm Đồng.
Tiếp tục quảng bá thương hiệu du lịch Đà Lạt, Lâm Đồng và thương hiệu các mặt hàng nông sản khác của địa phương.
Khẳng định tôn vinh giá trị của hoa và ngành hoa Đà Lạt.
Đồng thời quảng bá ngành nghề sản xuất lụa tơ tằm trên địa bàn thành phố Bảo Lộc nói riêng, tỉnh Lâm Đồng nói chung.
Tạo cơ hội để những người làm rau, hoa, trà, tơ lụa địa phương được giao lưu, trao đổi, phát triển ngành nghề.
Trong đó những chương trình thu hút sự quan tâm của người dân và du khách như đêm hội tơ trà, đêm hội rượu vang.
Chương trình nghệ thuật thời trang duyên dáng Việt Nam và các không gian hoa quanh Hồ Xuân Hương thơ mộng, phố trà cà phê.
Festival lần này, tỉnh Lâm Đồng đã tôn vinh 125 tổ chức, cá nhân sản xuất, kinh doanh trong lĩnh vực nông nghiệp, du lịch tiêu biểu.
Festival Hoa Đà Lạt lần thứ 7 đã khép lại bằng đêm nghệ thuật đặc biệt với chủ đề Giai điệu thiên nhiên.
Gồm những ca khúc về xứ ngàn hoa Đà Lạt để lại ấn tượng nhẹ nhàng, sâu lắng trong lòng du khách.
Nhiều người bày tỏ ước muốn trong kỳ festival tới. Thì mong muốn thì cứ phát triển hơn mãi để cho khách du lịch tới các nơi tới thì Đà Lạt mình phát triển nhiều hơn. Năm sau thì em sẽ mong muốn là nó phát triển hơn, càng hiện đại hơn.
Tại lễ bế mạc, ban tổ chức đã trao 43 bằng khen của Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng tặng cho các tập thể có thành tích xuất sắc trong tổ chức thực hiện các chương trình Festival Hoa Đà Lạt lần thứ 7.